Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa cho biết là vụ hè thu năm nay, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long gieo cấy gần 2 triệu hecta lúa.
Theo ước tính ban đầu về cơ cấu giống từ các tỉnh, thì sau khi trừ đi lượng lúa gạo tiêu thụ trong nước, gạo hàng hóa cho xuất khẩu sẽ đạt khoảng từ 2,3 triệu đến 2,5 triệu tấn gạo. Gạo xuất khẩu có các chủng loại như sau: gạo chất lượng cao với trên 1 triệu tấn, gạo thơm 580.000 tấn, gạo chất lượng trung bình 400.000 tấn, nếp và gạo hạt tròn 224.000 tấn. Trong 5 tháng đầu năm.
2020, khối lượng gạo xuất khẩu đạt gần 2,9 triệu tấn với 1,41 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,1% về khối lượng và tăng 18,9% về giá trị so với cùng kỳ năm 2019. Tính trong 4 tháng đầu năm 2020, Philippines đứng vị trí thứ nhất về thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam với 40,5%.
Giá gạo xuất khẩu bình quân 4 tháng đầu năm 2020 đạt 470,2 usd một tấn, tăng 10% so với cùng kỳ năm 2019.